Mưa lũ kéo dài trong những ngày vừa qua đã khiến cho hàng loạt điểm trên quốc lộ 9 đoạn qua hai huyện Đắk Rông và Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Bị sạt lở nghiêm trọng, gây ảnh hưởng rất lớn đến công tác hỗ trợ người dân trong vùng lũ và việc đi lại của người dân trong khu vực.
Đặc biệt là tại khu vực gần cầu treo tại km số 50 + 200. Điểm sạt lở khiến gần 2 phần 3 mặt đường sụt lún xuống sông.
Khiến giao thông chia cắt nhiều giờ.
Trước tình trạng sạt lở nghiêm trọng gây chia cắt giao thông trên tuyến quốc lộ 9.
Cơ quan chức năng đã huy động lực lượng, phương tiện khẩn trương tổ chức khắc phục để phục vụ công tác phòng chống bão lũ.
Và một số phương tiện xe cơ giới nhỏ qua lại tạm thời.
Để bảo đảm an toàn giao thông trên quốc lộ 9, bên cạnh việc cắm biển cảnh báo cho các phương tiện qua lại.
Hiện đơn vị thi công đang tiếp tục ứng trực tại các điểm sung yếu nhằm kịp thời xử lý các điểm sạt lở có thể xảy ra tiếp theo.